Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Nguyễn Văn Nhường, trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình khởi tố bắt tạm giam. Sự việc xảy ra vào đêm 24 tháng 5 tại lán của một gia đình bị một đối tượng lạ mặt đập phá hủy hoại tài sản.

sự việc xảy ra vào đêm hai mươi bốn tháng năm tại lán của một gia đình bị một đối tượng lạ mặt đập phá hủy hoại tài sản
công an huyện bố trạch khẩn trương làm rõ nguyễn văn nhường là đối tượng gây ra vụ việc nói trên

cùng với một số sản phẩm động vật rừng hoang dã

tại hiện trường tạm giữ hơn một trăm linh triệu đồng tiền mặt và các tâm vật liên quan